Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết ông đã liên lạc với tất cả các bên liên quan trong cuộc xung đột mới bùng phát tại khu vực Nagorno-Karabakh, đồng thời bày tỏ hy vọng về một giải pháp hòa bình cho khu vực này.
Phát biểu trong cuộc gặp với Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị tại thành phố Saint Petersburg, Tổng thống Putin cho biết lực lượng gìn giữ hòa bình của Nga đang tích cực làm việc với các bên liên quan và sẽ làm hết sức để bảo vệ thường dân tại Nagorno-Karabakh.
Theo đó, hơn 2.000 người đang lưu trú tại căn cứ chính của lực lượng này, trong đó hơn 1.000 trẻ em.
Nhà lãnh đạo Nga cũng bày tỏ hy vọng các bên liên quan sẽ đạt được một giải pháp hòa bình và xuống thang căng thẳng.
Tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh vào ngày 20 tháng 9, chính quyền khu vực Nagorno-Karabakh và Azerbaijan đã đạt thỏa thuận ngừng bắn do lực lượng gìn giữ hòa bình Nga làm trung gian.
Trong khi đó, Thủ tướng Armenia Nikol Pashinyan cho biết nước này không tham gia soạn thảo cũng như không phải là bên tham gia thỏa thuận ngừng bắn trên.
Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Armenia bày tỏ hy vọng với thỏa thuận này, lực lượng gìn giữ hòa bình của Nga sẽ thực thi đầy đủ trách nhiệm của mình tại khu vực Nagorno-Karabakh. Народу и отправить его наверх.